Thưa quý vị, hôm nay là kỷ niệm 120 năm ngày sinh đồng chí Trần Phú, ngày 1 tháng 5 năm 1904, 1 tháng 5 2024, Tổng Bí thư đầu tiên của Đảng.
Cuộc đời hoạt động của đồng chí tuy ngắn ngủi nhưng đã có nhiều đóng góp to lớn trong việc hình thành đường lối cơ bản của cách mạng Việt Nam.
Mà nổi bật là luận cương chính trị tháng 10 năm 1930 của Đảng.
Xuất thân trong một gia đình nhà nho yêu nước, chứng kiến cảnh nước mất nhà tan, đồng chí Trần Phú đã sớm chọn con đường chiến đấu.
Cho sự nghiệp giải phóng dân tộc. Đồng chí là tấm gương mẫu mực về lòng trung thành tuyệt đối với Đảng và cách mạng.
Về tinh thần bất khuất, chiến đấu kiên cường trước kẻ thù.
Tổng Bí thư Trần Phú hy sinh khi mới 27 tuổi. Cuộc đời hoạt động tuy ngắn ngủi nhưng đồng chí đã có nhiều đóng góp to lớn.
Quan trọng đối với Đảng và cách mạng Việt Nam, với phong trào cộng sản và công nhân quốc tế.
Nổi bật là bản.
Luận cương chính trị của Đảng Cộng sản Việt Nam.
Sau khi tốt nghiệp trường Đại học Phương Đông ở nước Nga, tháng 11 năm 1929, đồng chí Trần Phú được Quốc tế Cộng sản cử về nước.
Với cương vị là cán bộ chủ chốt của Đảng. Tháng 7 năm 1930, đồng chí được giao nhiệm vụ chuẩn bị dự thảo luận cương chính trị.
Đến tháng 10 năm 1930, Luận cương hoàn thành là sản phẩm trí tuệ của Ban Chấp hành Trung ương nhưng in đậm dấu ấn cá nhân đồng chí Trần Phú.
Trong vai trò là người trực tiếp soạn thảo.
Đồng chí Trần Phú cũng được Quốc tế Cộng sản giao cho là soạn cái luận cương chính trị để được thông qua tại hội nghị lần thứ nhất ở Hương Cảng đấy vào tháng 10 năm 1930.
Và tại hội nghị đó thì cái luận cương đã được thông qua và đồng chí Trần Phú được bầu làm Tổng Bí thư đầu tiên của Đảng.
Luận cương đã góp phần xác định rõ con đường phát triển của cách mạng Việt Nam.
Đưa cách mạng vượt qua mọi thử thách, đi tới thắng lợi vẻ vang.
Chủ tịch Hồ Chí Minh đã đánh giá.
Trong bản cương lĩnh cách mạng tư sản dân quyền năm 1930, Đảng đã nêu rõ nhiệm vụ chống đế quốc và chống phong kiến, thực hiện dân tộc độc lập, người cày có ruộng.
Cương lĩnh ấy rất phù hợp với nguyện vọng thiết tha của đại đa số nhân dân ta là nông dân.
Vì vậy, Đảng đã đoàn kết được những lực lượng cách mạng to lớn.
Chung quanh giai cấp mình. Còn các đảng phái của các giai cấp khác thì hoặc bị phá sản hoặc bị cô lập.
Do đó, quyền lãnh đạo của Đảng ta, Đảng của giai cấp công nhân không ngừng củng cố và tăng cường.
Trước những diễn biến nhanh chóng của cao trào cách mạng trong nước, đồng chí Trần Phú trở về Việt Nam trên cương vị Tổng Bí thư của Đảng.
Dưới sự chỉ đạo sát sao của đồng chí Trần Phú và Ban Thường vụ Trung ương Đảng thời kỳ.
Phong trào cách mạng của quần chúng nhân dân trong cả nước bùng lên mạnh mẽ.
Bộ Tham mưu tối cao của Đảng do Tổng Bí thư Trần Phú đứng đầu đã thực hiện sứ mệnh lịch sử dấy lên cao trào cách mạng 1930-1931 mà đỉnh cao là Xô Viết Nghệ Tĩnh.
Cái Xô Viết Nghệ Tĩnh là bị đàn áp, bị khủng bố trắng rất là nhiều.
Và đồng chí Trần Phú đã không may sa vào tay giặc do cái lùng bắt khủng bố của.
Của thực dân Pháp.
Thì vào tháng 4 năm 1931, lúc đó đồng chí Trần Phú mới giữ cái cương vị này được Tổng Bí thư được khoảng 6 tháng thôi.
Thì đồng chí Trần Phú đã bị bắt.
Đồng chí Trần Phú bị địch bắt tại Sài Gòn, nay là thành phố Hồ Chí Minh, và đưa về giam tại Khám Lớn.
Biết đồng chí là lãnh đạo cao cấp của Đảng ta, kẻ thù đã dùng mọi cực hình để tra tấn.
Song, chúng đã phải lùi bước trước.

Tôi biết nhiều người là để làm việc cho đảng tôi, nước tôi, chứ không phải khai cho các ông bắt bớ.
Trước những đòn tra tấn dã man và chế độ hà khắc của nhà tù đế quốc.
Trước khi trút hơi thở cuối cùng tại nhà thương Chợ Quán vào ngày 6 tháng 9 năm 1931.
Đồng chí đã nhắn gửi tới đồng chí, đồng bào lời nói bất hủ.
Hãy giữ vững chí khí chiến đấu.
hãy giữ vững trí khí chiến đấu
khi vào tháng chín năm một nghìn chín trăm ba mươi một là biết mình sẽ không quang khỏi
Thì đồng chí Trần Phú đã nói với những người ở trong tù.
Là các đồng chí ở lại phải hãy giữ vững cái chí khí chiến đấu.
Thời kỳ mà ở trong tù như vậy thì đồng chí dặn các đồng chí đảng viên của Đảng ta.
Trong lao tù đế quốc.
Cho dù cái đòn roi tra tấn của kẻ thù đi chăng nữa.
Thì bao giờ cũng phải giữ vững cái chí khí.
Chí khí đây là cái chí khí của người cộng sản.
Mà giữ vững chí khí của người cộng sản đây trước hết là giữ vững cái lý tưởng, lập trường, quan điểm.
Thứ hai là giữ vững cái nhân cách của người cộng sản.
Để trong bất kỳ một cái hoàn cảnh nào, anh vẫn giữ được cái bản lĩnh chiến đấu.
Cái sức lan tỏa để rồi từ đó mà cái lý tưởng cộng sản của chúng ta tiếp tục được tiếp nối và phát triển.
Tổng Bí thư Trần Phú ra đi khi tuổi đời còn rất trẻ.
Nhưng đã kịp để lại cho các thế hệ đi sau tấm gương sáng ngời của một chiến sĩ cộng sản kiên cường.
Hiến dâng trọn cuộc đời cho sự nghiệp cách mạng của Đảng, của dân tộc.
Nằm ở xã Tùng Ảnh, huyện Đức Thọ, Hà Tĩnh.
Khu di tích Tổng Bí thư Trần Phú từ lâu đã trở thành một địa chỉ đỏ giáo dục truyền thống cách mạng.
Hướng đến 120 năm ngày sinh đồng chí Trần Phú, Tổng bí thư đầu tiên của Đảng.
Nơi đây trở thành điểm đến hấp dẫn cho thế hệ trẻ.
Nằm trên núi Quân Hội, khu mộ đồng chí Trần Phú được hoàn thành vào tháng 4 năm 2004.
Nhân dịp kỷ niệm 100 năm ngày sinh của đồng chí.
Phía sau phần mộ khắc câu nói nổi tiếng của đồng chí.
Hãy giữ vững chí khí chiến đấu.
Những ngày này, hàng nghìn lượt học sinh sinh viên đã về đây để tri ân tưởng nhớ người chiến sĩ cách mạng Kiên Trung.
Cảm thấy rất vui vì từ trước tới giờ em chỉ được học qua sách giáo khoa.
Hôm nay em mới được lần đầu tiên đến gặp ngài, anh gặp người thì em cảm thấy rất vui.
Em sau này sẽ cố gắng học tập thật giỏi để cống hiến cho đất nước.
Cách khu lăng mộ hơn 1 km là nhà trưng bày lưu niệm cố Tổng Bí thư Trần Phú.
Đây là nơi lưu giữ, giới thiệu hàng trăm hiện vật, kỷ vật, tài liệu, hình ảnh gắn liền với thân thế sự nghiệp của cố Tổng Bí thư.
Những tài liệu này đã giúp thế hệ trẻ hiểu rõ thêm những công hiến và sự hy sinh anh dũng của đồng chí Trần Phú.
Khi đến đây, em được càng hiểu rõ hơn về cuộc đời.
Sự nghiệp cách mạng và sự hy sinh cao cả của Tổng Bí thư Trần Phú.
Đến đây em học tập được nhiều điều và em được tham quan những hiện vật mà của Cố Tổng Bí thư Trần Phú.
Đây là một điều rất ý nghĩa.
Cũng giúp như em và các bạn có thêm được nhiều tư liệu hơn trong học tập.
Và hiểu hơn về cuộc đời và cuộc sống của ông.
Đây là một điều đáng ngưỡng mộ mà mỗi bạn trẻ chúng ta cần phải học hỏi và noi theo.
Những ngày này, khu di tích đã đón hàng chục nghìn lượt người đến dâng hương, tham quan.
Mỗi cán bộ nhân viên khu di tích đều chú trọng trau dồi kiến thức.
Để khi thuyết minh phát huy được giá trị địa chỉ đỏ, giáo dục truyền thống cách mạng cho thế hệ trẻ. Mình nói vào những cái trọng tâm nhất để.
Các em có thể nắm rõ về cái thân thế sự nghiệp của đồng chí Trần Phú, giống như ngày sinh bao nhiêu thì quê ở đâu, thì nhấn mạnh là như quê hương Đức Thọ của mình là người con của cách mạng, chiến sĩ cộng sản và người học trò.
Và nhắn nhủ đến các em thế hệ trẻ sau này, các em cố gắng học tập và đưa vào cái hàng ngũ của Đảng. Với nhiều giá trị đặc biệt như vậy, khu di tích Tổng Bí thư Trần Phú.
Luôn là điểm đến cho thế hệ trẻ để học tập và noi theo tấm gương sáng.
Về lòng yêu nước, tinh thần dũng cảm và ý chí kiên cường.